Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nổ ở Bắc Ninh khiến hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Bộ Tư lệnh Công binh đã xác định được nguyên nhân và hiện đang thực hiện các biện pháp khắc phục sự cố.
Qua khảo sát nắm tình hình, các hộ dân xung quanh hiện trường được biết.
Trước khi xảy ra vụ nổ, tại sân, chủ cơ sở phế liệu đã thu gom các loại đầu đạn xếp tạo thành khối.
Và dùng muối giải lên để hủy với mục đích thu kim loại nhằm tái chế.
Bước đầu đoàn công tác nhận định do tập trung số lượng lớn các loại đạn 23 mm, 14,5 mm, 12,7 mm.
Trong đó chủ yếu là đạn 12,7 mm, có thể lẫn đạn phốt pho gây cháy nên đã kích nổ toàn bộ khối đạn.
Lực lượng bộ đội chỉ huy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bắc Ninh, Lữ đoàn 229 Bộ Tư lệnh Công binh.
Và các đơn vị chức năng đã thu lượm được 3.200 kg đầu đạn.